Đồng hành cùng với người dân Hà Nội và các bác sĩ tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương trong những ngày này là câu chuyện đẹp về tinh thần đoàn kết, tấm lòng sẻ chia xuất phát từ cái tâm cao cả của nhiều người dân.
Suốt từ đầu mùa dịch cho đến nay, căn bếp của trung tâm nấu ăn này luôn đỏ lửa những ngày cuối tuần.
Nó không chỉ phục vụ cho bữa ăn của các khách hàng mà từ lâu đã trở thành nơi gửi gắm sự quan tâm, sự sẻ chia của tất cả những nhân viên trung tâm đến với lực lượng trên tuyến đầu chống dịch.
Do dịch bệnh Covid-19 nên những đơn đặt hàng từ trung tâm nấu ăn này ít đi, nhưng khu bếp vẫn luôn đỏ lửa.
Bởi cứ mỗi khi dịch bệnh diễn biến phức tạp thì trung tâm Sao Mai lại tổ chức những buổi nấu ăn gửi tặng cho lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Hôm nay thì đơn vị mình làm hơn 300 suất súp, súp gà dành cho các bác sĩ ở Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương.
Thì các suất ăn ở đây thì là đều được các bếp trưởng trực tiếp làm, anh Trương Công Lệ anh trực tiếp làm.
Thì là với tinh thần là tất cả dồn về vùng dịch thì mọi người hãy chung tay và cố gắng để ủng hộ tinh thần các bác sĩ.
Đều đặn mỗi tuần, anh Trương Công Lệ lại tất bật chuẩn bị cho từng suất ăn mang tới cho các y bác sĩ và những người vô gia cư trên địa bàn Hà Nội.
Ngày hôm nay, phần ăn mà trung tâm Anh Lệ chuẩn bị cho các bác sĩ tại bệnh viện.
Nhiệt đới Trung ương là súp gà kèm bánh mì.
Căn bếp tại phường Nghĩa Đô rộn ràng hơn hẳn, bởi không chỉ có anh Lệ mà các nhân viên của cửa hàng cũng cùng chung tay góp sức.
Xuất phát từ một cái việc mà mình cảm thấy rằng là đáng làm cho xã hội lúc này, đấy là tất cả mọi người đều chung tay chống dịch.
Nguyên do thứ hai là trong cái mùa dịch bệnh này thì một cái trung tâm dạy nấu ăn và làm dịch vụ ăn uống như bên mình thì cũng phải đóng cửa thôi.
Bởi vì không thể nào phục vụ khách vào trong thời gian này được, cho nên là cái cách tốt nhất là chúng mình sẽ cố gắng làm cái gì đấy tốt cho xã hội.
Kinh phí cái đợt mà làm 300 suất ăn cho Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương này thì đầu tiên là mình sẽ phải bỏ một khoản tiền túi là gần như là phải đến 2/3 là quỹ của trung tâm.
Còn 1/3 thì có cái sự đóng góp của các cái nhà hảo tâm, rồi một số cái tổ chức người ta cũng có gửi một ít gạo rồi rau.
Các thứ đến. Đấy là cái kinh phí có được để làm cho cái suất ăn này.
Hàng tuần, anh Lệ cùng với nhân viên sẽ chuẩn bị khoảng 300 suất ăn miễn phí như thế này.
Có rất nhiều gia đình là hơn một tháng nay, em chồng mình cũng thế, đang công tác tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương ấy.
Cũng hơn một tháng nay chưa được về nhà nên mình rất mong mọi người được bình an trở về hết mùa dịch.
Mong muốn lớn nhất của mình là đầu tiên là phải các bác sĩ phải luôn luôn khỏe mạnh.
Đó, mà họ đã vất vả hàng mấy tháng nay rồi và có những bác sĩ đã nói là 4-5 tháng họ không về nhà được.
Thì mình rất là muốn là các bác sĩ luôn luôn có được cái sức khỏe tốt để có thể là chống dịch được hiệu quả hơn.
Và cũng mong muốn là những cái người mà chẳng may gặp phải cái Covid hoặc là những cái bệnh hiểm nghèo thì cố gắng được bình phục sớm để có thể trở về với gia đình.
Tạm gác lại nỗi lo cơm áo.
Công việc xã hội làm niềm vui, làm việc có ích.
Những chuyến xe chở từng suất ăn, chở theo biết bao tình cảm của những bếp ăn như thế này.
Cứ thế miệt mài làm hậu phương vững chắc, tiếp sức cho lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Và tất cả đều hy vọng rằng dịch bệnh sẽ không còn để cuộc sống thường nhật sớm trở lại.